Tuyến quốc lộ 61C nối thành phố Cần Thơ với tỉnh Hậu Giang bị hư hỏng nghiêm trọng.
Đoạn đường do thành phố Cần Thơ quản lý dài khoảng 10 km từ quận Cái Răng đến huyện Phong Điền.
Xuất hiện nhiều ổ trâu, ổ voi gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Đã có nhiều vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra trên tuyến đường này.
Đoạn đường bị hư hỏng nặng nhất là từ cầu kênh Tắc Bàu đến cầu Trầu Hôi thuộc xã Nhơn Nghĩa, huyện Phong Điền.
Theo người dân, đa phần những vụ tai nạn gần đây chủ yếu là do người chạy xe sụp ổ gà.
Sau đó không vững tay lái nên té ngã.
Ban ngày trời nắng thì người lái xe dễ thấy chỗ hư để né tránh.
Nhưng khi trời tối, không có đèn đường hoặc những lúc mưa lớn.
Mặt đường đọng nước, người đi đường không phân biệt được chỗ nào hư để tránh.
Mặc dù đoạn đường bị xuống cấp hơn một tháng nay.
Nhưng ngành giao thông Cần Thơ chỉ mới có biện pháp sửa chữa tạm thời là đổ bê tông vào các ổ trâu, ổ voi trên đường.
Theo ngành chức năng, mặt đường bị hư hỏng là do mưa to liên tục.
Cộng thêm lưu lượng xe qua tuyến đường này quá nhiều.
Tuy nhiên, việc sửa chữa còn gặp nhiều khó khăn do phải chờ kinh phí.
Cái đường này thì nó hư cách đây khoảng một tháng mấy rồi.
Mà không thấy ai lại sửa chữa cho nó.
Mà trong lúc trời mưa á chú thì cái đường này nó ngập.
Ngập hết trơn đi, không biết ổ gà, ổ voi ở đâu.
Hết trơn á, người dân đi lạ thì người ta dễ té lắm chú ơi.
Bữa té khoảng 15 phút, té 3-4 người luôn. Quốc lộ.
61 có lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông khá cao.
Vì vậy việc chậm khắc phục những hư hỏng do mặt đường xuống cấp.
Sẽ khiến vụ tai nạn giao thông trên tuyến tiếp tục gia tăng.
Gây mất an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.